Bảo anh để bên trên ở cái đống đá ở cột điện cho tôi. Mũ bảo hiểm, giày, tất, những trang phục cấp phát cho lực lượng công an được đối tượng trang bị chi tiết và đầy đủ. Biển kiểm soát phương tiện che kín, đối tượng vừa bám sát phía sau, vừa liên tục gọi vào số điện thoại dán trên thành xe, yêu cầu thực hiện theo chỉ dẫn. Cùng một thủ đoạn, đối tượng đã tiến hành lừa đảo 6 nhà xe, trong đó 3 nhà xe đã chuẩn bị nước và tiền đặt ở vị trí đối tượng yêu cầu. Và qua cái báo cáo của các đồng chí cán bộ ở ngoài thì chúng tôi xác định đây là một vụ việc nghiêm trọng có hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Nó làm ảnh hưởng đến cái hình ảnh cũng như cái danh dự của lực lượng công an và đặc biệt là của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cho nên là chúng tôi đã báo cáo.
Và xin giám đốc công an tỉnh chỉ đạo các lực lượng khác phối hợp với phòng cảnh sát giao thông để điều tra, làm rõ, xác minh và xử lý cái đối tượng này trước pháp luật.
Giá trị tài sản không lớn, nhưng thủ đoạn đối tượng sử dụng gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh và uy tín của lực lượng công an.
Xác định tính nghiêm trọng của vụ việc, năm tổ trinh sát của hai đơn vị được cử lên đường.
Sau nhiều ngày kiên trì tuần tra, mật phục, xác minh thu thập tài liệu.
Cuối cùng đối tượng đã xa lưới.
Nguyễn Đăng Đường, 46 tuổi, trú tại Thái Thọ, Thái Thụy, Thái Bình.
Từng bị công an địa phương xử phạt vi phạm hành chính về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với cùng cách thức tương tự.
Trước đây cũng là tài xế thì cũng chạy trên quốc lộ thì cũng đã có một hai lần có người gọi đến và cũng hỏi xin như vậy ạ.
Thì hôm vừa rồi đang trên đường thì thi xin việc làm, thì qua cái mùa dịch đang thất nghiệp.
Chưa xin được việc làm thì tự nhiên bộc phát ra nhớ lại cái lúc đó.
Mình bị như vậy thì bảo thử vậy mình gọi thử thử xem người ta có cho hay không ạ.
Khi chúng tôi triển khai các biện pháp nghiệp vụ tuần tra mật phục trên các tuyến giao thông.
Thì chúng tôi đã phát hiện được đối tượng xuất hiện tại trên tuyến giao thông của địa bàn tỉnh Nam Định.
Và có cái biểu hiện nghi vấn là đang thực hiện cái hành vi phạm tội.
Thì chúng tôi đã yêu cầu đối tượng về trụ sở của cơ quan của phòng cảnh sát hình sự để tiến hành làm rõ.
Áp dụng các biện pháp để đấu tranh nhưng mà thái độ của đối tượng thì quanh co.
Chối tội và thể hiện đây là một đối tượng rất là xảo quyệt và nhiều cái thủ đoạn.
Nhưng mà bằng các biện pháp nghiệp vụ, bằng những chứng cứ tài liệu thu thập được.
Chúng tôi đã đấu tranh và đối tượng đã phải trước những chứng cứ xác đáng.
Thì đối tượng đã phải thừa nhận cái hành vi phạm tội của mình.
Hành vi của Nguyễn Đăng Đường không chỉ ảnh hưởng xấu tới uy tín của lực lượng công an.
Mà còn là nguồn nhân trực tiếp.
Gây bức xúc cho nhiều nhà xe vận tải.
Công an tỉnh Nam Định đề nghị những nhà xe hoạt động trên địa bàn.
đã nhận các cuộc gọi tương tự chủ động liên hệ với phòng cảnh sát hình sự.
Để trình báo, xử lý nghiêm hành vi giả danh lực lượng chức năng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tổ chức và cá nhân.
Liên quan đến vụ việc nổ súng tại bến xe khách Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Mà một số báo điện tử, trang mạng xã hội thông tin.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Quy Nhơn khẳng định đó là thông tin thiếu chính xác.
Giật gân gây hoang mang trong xã hội.
Vụ việc trên xuất phát từ mâu thuẫn bột phát giữa Đoàn Thanh Hùng.
Trú tại thành phố Quy Nhơn với các phụ xe trong khi tranh giành đón khách.
Hùng đã nhờ Lê Thanh Tâm cùng chú tại thành phố Quy Nhơn.
Tìm các phụ xe có mâu thuẫn với mình để giải quyết.
Vào khoảng 19 h ngày 2 tháng 6, Lê Thanh Tâm đã dùng bật lửa ga.
Có hình dạng giống súng rô lu bóp cò bật lửa kêu tạch tạch.
Để đe dọa rồi dùng ốp chân bật lửa đánh vào mặt một phụ.
Xe khác gây thương tích. Khi nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu.
Lê Thanh Tâm rời khỏi hiện trường, sau đó đến cơ quan công an trình diện.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đang củng cố hồ sơ để điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thì việc đối tượng nổ súng tại bến xe là thông tin thiếu chính xác.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung.
đáng chú ý

trên các báo số ra sáng nay với phần trình bày của biên tập viên minh hương
Xin mời chị Minh Hương.
Vâng, xin cảm ơn Thu Hương.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc mong muốn các cơ quan báo chí.
Tiếp tục phát huy tinh thần phò chính diệt tà.
Là thông tin đáng chú ý trên báo Kinh tế và Đô thị.
Số ra sáng ngày hôm nay.
Nhân dịp kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn các cơ quan báo chí tiếp tục phát huy tinh thần.
Phò chính diệt tà, một tinh thần vượt qua khó khăn.
Để nền báo chí cách mạng Việt Nam đứng vững.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Truyền thông phải góp phần lan tỏa những năng lượng tích cực.
Trong xã hội, nhân rộng những người tốt, việc tốt, mô hình tốt.
Công ty tốt, cách làm ăn hiệu quả trong phát triển kinh tế xã hội.
Bật dậy nhanh sau dịch.
Truyền thông thông tin cần góp phần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Đóng góp vào nỗ lực xử lý các khó khăn vướng mắt.
Giải quyết đề xuất các kiến nghị của các địa phương.
Cộng đồng doanh nghiệp để thúc đẩy tăng trưởng.
Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm cho biết.
Trước đây trong vòng 4 năm, lực lượng công an nhân dân.
Chỉ thu thập được dữ liệu của 18 triệu công dân.
Song từ khi công an chính quy về xã đã giúp việc thu thập hoàn thành 99% ở các xã.
Phát biểu giải trình thêm.
Về dự án luật cư trú sửa đổi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Hiện nay Bộ Công an đã hoàn thành cơ bản.
Cấp được khoảng 18 triệu mã số định danh.
Và căn cước công dân trên tổng số 90 triệu dân.
Còn khoảng 80 triệu công dân chưa được cấp căn cước công dân.
Trong đó người dưới 14 tuổi khoảng 30 triệu công dân.
Nghĩa là ít nhất còn khoảng 50 triệu người cần được cấp căn cước công dân.
Về thời gian, dự kiến còn một năm nữa để thực hiện luật này.
Nếu chính phủ và Quốc hội ủng hộ thì hoàn toàn có cơ sở để có thể cấp được.
Và nội dung này sẽ được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
thưa quý vị trong một tháng từ ngày mười năm tháng năm cho đến ngày mười bốn tháng sáu
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã đồng loạt ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông.
Để xử lý vi phạm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Và việc tổng kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã tác động mạnh đến ý thức của người tham gia giao thông.
Và nội dung này được đăng tải trên báo Lao động.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Thực hiện tổng kiểm soát phương tiện cơ giới đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra xử lý 357.975 phương tiện.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng chức năng đã tước quyền sử dụng giấy phép lái xe của 23.979 trường hợp.
Tạm giữ 55.111 phương tiện các loại, phạt tiền hơn 287 tỷ đồng.
Trong đó nổi lên là các hành vi.
Vi phạm có nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông như vi phạm về tốc độ.
87 trường hợp, vi phạm về quy định đội mũ bảo hiểm 64.746 trường hợp.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện xử lý 18.022 trường hợp.
Vi phạm về nồng độ cồn, 234 lái xe dương tính với ma túy.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết.
Tổng thầu Trung Quốc hiện không còn nhắc tới đề xuất thanh toán 50 triệu đô la Mỹ.
Trong các cuộc làm việc giữa hai phía.
Trên báo Thanh Niên đăng tải bài viết với nội dung như sau.
Về khoản tiền 50 triệu đô la Mỹ, phía tổng thầu đề nghị thanh toán.
Để vận hành dự án trước đó.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết đến nay hai bên đã hiểu nhau.
Và tích cực hợp tác.
Mặc dù đây là số tiền nằm trong khối lượng dự án đã thực hiện.
Thế nhưng hợp đồng EPC đã ký kết quy định rõ việc thanh toán.
Và khối lượng thanh toán.
Về hạn chót hoàn thành dự án và đưa vào khai thác trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo yêu cầu của Thủ tướng, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Đang tiếp tục chỉ đạo quyết liệt các bên liên quan để thực hiện.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng và quy định của pháp luật.
tiếp theo chương trình thì mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin
Đáng chú ý khác trong sáng phương Nam của chúng tôi.
Với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Khê.
Xin mời chị Mỹ Khuê ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương.
Mỹ Khôi rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong Sáng Phương Nam.
Phần đầu bản tin là một số cập nhật về an ninh trật tự.
Trận mưa lớn kéo dài vào chiều ngày 16 tháng 6 đã làm nhiều cây xanh bị tét cành.
Gãy đổ, đồng thời gây ngập trên diện rộng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đài dự báo khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, lượng mưa đo được.
Tại trạm Tân Sơn Hòa đạt 120 mm, là trận mưa lớn nhất kể từ đầu mùa đến nay.
Trận mưa kéo dài khoảng 2 tiếng đồng hồ đã làm nhiều quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh ngập nặng.
Các phương tiện đi lại khó khăn, nhiều mô tô chết máy, một số tuyến bị ùn tắc giao thông kéo dài.
Đơn cử như tại đường Trần Hưng Đạo, quận 5, trong chiều qua đã ngập sâu dù nơi đây ít chứng kiến.
Cảnh tượng này mỗi khi mùa mưa đến. Còn tại quận Gò Vấp, mưa lớn kèm theo gió đã cản trở việc đi.
Lại của người dân. Thói quen để rác trên vỉa hè khi nước ngập sâu để làm nhiều thùng đựng rác nơi.
Đây bị cuốn trôi. Còn trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, xe máy đi qua đã bị ngập nước.
Chết máy, mức nước ngập gần tới yên xe, người dân phải lội nước dẫn bộ để tiếp tục di chuyển.
Tuyến đường Cộng Hòa, quận Tân Bình mặc dù không bị ngập, nhưng mưa kèm theo gió lớn đã làm một.
Cây xanh ở đây gãy đôi phần thân ngã xuống đường. Lúc này bắt đầu vào khung giờ cao điểm nên gây.
Ùn xe kéo dài. Trong ngày 16 tháng 6, Công an thành phố Vị Thanh cho biết đang củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Các đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức chơi cờ đổ cá ngựa, sát phạt ăn thua bằng tiền trên địa.
Bàn. Qua công tác nắm tình hình, khoảng 12 giờ 30 phút, Công an thành phố Vị Thanh kết hợp phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt quả tang một vụ đánh bạc tại một nhà kho thuộc khu vực 1.
Phường 1. Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện có 10 đối tượng, tiến hành tạm giữ các vật.
Dụng phục vụ cho việc đánh bạc, đồng thời khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an còn tạm.
Giữ trên 40 triệu đồng và 16 điện thoại di động. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong đợt tổng ra quân kiểm soát các loại phương tiện trên địa bàn từ ngày 15 tháng 5 đến nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã xử phạt gần 29.
Phương tiện vi phạm với số tiền phạt hơn 18 tỷ đồng. Trong tổng số hơn 51.500 xe bị kiểm.
Soát thì có tới gần 29.000 trường hợp vi phạm bị xử lý. Các lỗi vi phạm nhiều nhất được thống kê là.
Đi sai làn đường, phần đường với hơn 3.700 trường hợp bị xử lý, kế đến là vi phạm dừng đỗ với hơn 2.700 xe.
Đặc biệt, vi phạm nồng độ cồn cũng được thống kê lên tới hơn 2.500 trường hợp sau một tháng qua. Ngoài.
Ra còn có 25 tài xế bị phát hiện dương tính với ma túy. Tổng số tiền xử phạt hành chính các phương.
Tiện trên là hơn 18,5 tỷ đồng. Ngoài ra có hơn 3.400 tài xế bị tước bằng lái xe và gần 4.800 phương.
Tiện bị tạm giữ. Trong đó có nhiều trường hợp các đối tượng phạm pháp hình sự lợi dụng phương tiện tham gia.
Giao thông để phạm tội. Trong ngày 16 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và
Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Công an phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức vòng loại hội.
Thi thể thao nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 10. Những phần thi bắt mắt, nhanh như.
Cắt của lính cứu hỏa đã khiến người xem thích thú. Trong những năm qua, cùng với sự phát triển của
đất nước nhiều nhà chống dịch covid mười chín đã bắt đầu phát triển thông thông để phạm tội trong những

Trách nhiệm của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng ngày càng nặng nề, nhiều thách thức.
Hơn, đòi hỏi các chiến sĩ phải không ngừng học tập, rèn luyện, nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, góp phần bảo vệ tính mạng tài sản của nhà nước và nhân dân. Việc tổ.
Chức hội thao nghiệp vụ chữa cháy hướng tới mục tiêu xây dựng lực lượng chính quy tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
vụ chữa cháy hướng tới mục tiêu xây dựng lực lượng chính quy tinh nhuệ và từng bước hiện đại
trong thời gian vừa qua lực lượng chữa cháy và phòng đảng của thành phố hồ chí minh
đã tổ chức chữa cháy rất là kịp thời và hiệu quả điển hình như là vụ cháy ở bình tân
nếu mà lực lượng chữa cháy chúng tôi mà chỉ chậm một phút

giúp cho các lực lượng phòng cháy chữa cháy ở cơ sở ở địa bàn dân cư
tân cao ý thức trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy
và cùng với các lực lượng phòng cháy chữa cháy của thành phố
thực hiện tốt chức hành nhiệm vụ về công tác chữa cháy và phòng đảng của thành phố

Quanh co này lại tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.

Vượt quá tốc độ cho phép thường xuất hiện ở những nhóm du lịch bằng xe máy. Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình đã tổ chức nhiều chốt chặn suốt dọc.
đối với bản thân quỳ lính chữa cháy

Trung kiểm tra ngăn chặn các chốt ngay từ các điểm giữa, điểm dưới để tập trung kiểm tra để tránh cái việc mà bị chạy.

Đèo dốc quanh co mà rất nguy hiểm nếu mà anh không nắm bắt được, mà cộng với lại cái ý thức chấp hành.
cái này cũng nằm trong một dạng quân luyện nghiệp dụng hàng ngày của tụi em

tổ chức những hội thao như vậy giúp tụi em nâng cao nghiệp dụng khả năng chữa cháy của mình
Cho biết cả nước đã phê duyệt danh sách 15,8 triệu người thuộc các nhóm đối tượng được hưởng hỗ trợ do Covid-19, trong đó người có.
Với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội, người thuộc.
Là ý nghĩa rất quan trọng đối với chúng tôi. Chúng tôi là mong muốn như là cả nước, cả địa phương, các địa phương trên cả nước như là sẽ biết đến các cái sản phẩm đặc trưng của tỉnh Gia Lai nói chung là huyện Ia Pa nói riêng.
Không khí tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam được coi là nhộn nhịp nhất kể từ khi mở cửa trở lại sau dịch Covid-19.
Việc đưa bà con đồng bào dân tộc Gia Rai về sinh hoạt thường xuyên tại ngôi nhà chung không chỉ là cơ hội giúp du khách trong và ngoài nước hiểu hơn về văn hóa truyền thống của dân tộc Gia Rai, mà còn là cơ hội để quảng bá và xúc tiến du lịch cho tỉnh Gia Lai.
Hưởng ứng chương trình du lịch do Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch phát động là người Việt Nam đi du lịch Việt Nam, thì chúng tôi nhận thấy rằng những cái giá trị gia đình cần được tiếp tục bảo tồn, khai thác và phát huy tại làng văn hóa.
Qua cái việc chúng tôi mời các cộng đồng dân tộc lên đây luân phiên để giới thiệu những cái giá trị của gia đình Việt Nam qua lễ cưới, qua các cái tập quán giản dị như từ đời sống văn hóa, cách ăn uống, cách ăn mặc, cách truyền dạy về dân ca dân vũ, đến cả những câu chuyện tập quán mà chỉ có các gia đình truyền thống phải tiếp nối giữ gìn.
Thì đó là những nét văn hóa mà chúng tôi mong muốn rằng chính các cộng đồng dân tộc Việt Nam tại làng văn hóa giới thiệu và lan tỏa cái giá trị cho khách. Khách nhận thấy là những.
Giá trị trân quý đấy mình đang gìn giữ như là những trái tim, những hòn ngọc của mình thì mình phải tiếp tục nâng niu nó và tiếp tục là trao truyền nó.
Truyền thống văn hóa đặc sắc của các dân tộc trên địa bàn tỉnh Gia Lai đang được bảo tồn và tái hiện tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đây cũng là dịp để Bộ Văn hóa tiếp tục kêu gọi cộng đồng các dân tộc có trách nhiệm trong việc bảo tồn, giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc Việt Nam.